Vụ việc đầu tiên được lực lượng phối hợp phát hiện vào sáng sớm ngày 8 tháng 7 tại khu vực xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Đối tượng Giàng A Hờ còn gọi là Hợi, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, bị bắt giữ cùng 60 túi ni lông chứa khoảng 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Năm kg nhựa thuốc phiện cùng một số phương tiện vật chứng có liên quan.
Trước đó, chiều tối ngày 6 tháng 7, tại khu vực xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La cũng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh và các đơn vị chức năng.
Bắt quả tang Giàng A Cháu và Lầu Thị Dạo là vợ của Cháu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ khi bắt giữ quả tang và khám xét nơi ở của các đối tượng.
Gồm một bánh heroin, hơn 60 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Phương Uyên, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với công an phường Long Bình Tân bắt quả tang Uyên đang mang ba gói ma túy.
Bán cho người nghiện tại khu vực vòng xoay cổng 11 khu phố 3, phường Long Bình Tân.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Uyên, cơ quan công an thu giữ thêm một gói ma túy, tổng khối lượng hơn 83 gram.
Qua đấu tranh, Uyên khai nhận bản thân không nghiện ma túy.
Nhưng không có nghề nghiệp nên đã mua 20 triệu ma túy của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Rồi về phân ra 4 gói mang đi bán thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Cùng với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán thì sự xuất hiện của nhiều dạng ma túy mới.
Ngụy trang dưới vỏ bọc thức ăn, đồ uống đang khiến cho ma túy dễ dàng len lỏi vào đời sống xã hội.
Đáng chú ý là tỷ lệ tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trong thanh thiếu niên.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Qua công tác đấu tranh của công an tỉnh Quảng Ninh.
Có đến 54,7% trường hợp phạm tội sử dụng, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ trên địa bàn.
Đang còn ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang ở độ tuổi cắp sách đến trường.
Thế nhưng nữ sinh này đã phải tới bệnh viện để điều trị những hậu quả do sử dụng ma túy.
Cần sa, ke, kẹo, bóng cười thì em cũng thử tất cả các loại trong khoảng thời gian ngắn gần đây.
Là em cảm thấy trong đầu mình xuất hiện nhiều những ảo giác và mình cảm thấy mình bắt buộc phải tin vào nó.
Từ kết quả đấu tranh cho thấy, ngoài các loại ma túy truyền thống.
Trên thị trường đã xuất hiện nhiều dạng ma túy núp bóng dưới thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử.
Và thanh thiếu niên, học sinh đang là đối tượng những kẻ bán dạng ma túy mới này hướng đến.
Tại thị xã Quảng Yên, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã xác định và lập hồ sơ.
Đưa vào diện quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy với 46 đối tượng là thanh thiếu niên.
Các loại ma túy dạng pot, dạng chiêu nói thì đa số là bây giờ là cái xu hướng của giới trẻ hiện nay.
Và cũng có thể một số các bạn trẻ sử dụng cái ma túy cần sa cũng thể cho là không nghiện.
Nhưng thực ra là những cái việc mà liên quan đến các chất đó là ma túy.
Thuộc danh mục cấm của Chính phủ đã ban hành thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo cơ quan công an, từ việc sử dụng trái phép chất ma túy đến phạm tội về ma túy là khoảng cách rất mong manh.
Mới đây, triệt phá một đường dây bán trái phép chất ma túy mới dạng thảo mộc khô.
Núp dưới dạng thuốc lá chiêu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an thành phố Hạ Long đã bắt và xử lý hình sự 14 đối tượng.
Thì trong đó có 4 đối tượng là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Chúng tôi trực tiếp đấu tranh bắt giữ và hỏi thì các cháu khai báo là sử dụng là các cái cháu là mua ma túy qua mạng.
Từ miền Trung, Tây Nguyên rồi phía Nam ra, ship qua mạng xã hội giao dịch rồi gửi ra thì các cháu đóng vào như bao thuốc lá bình thường.
Các cháu nêu là từ hút từ khoảng 6 đến 10.
Điếu là đã bị lệ thuộc.
Ma túy được coi là tội phạm của các loại tội phạm.
Ngoài những tổn hại về thể chất, tâm thần, người sử dụng ma túy rất dễ mắc vào các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để ngăn ngừa kéo giảm tội phạm ma túy, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Mỗi gia đình cũng cần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm trong quản lý giáo dục con em.
Hai đối tượng Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi.
Cùng tạm trú tại thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 6, Giỏi điều khiển xe máy chở ba để tìm ông Đặng Văn Tới đòi nợ.
Gặp ông Tới trên đường, cả hai bám theo.
Đến đoạn đường vắng thì vượt lên chặn đầu xe ông Tới.
Đối tượng Ba đã mắng chửi và dọa ông Tới rằng trong cốp xe có súng, yêu cầu ông Tới trả nợ.
Do không uy hiếp được con nợ, hai đối tượng để ông Tới ra về.
Ông Tới sau đó đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Xét thấy hành vi của Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi cấu kết tội cưỡng đoạt tài sản người khác.
Nên công an huyện Rồng Riềng đã tiến hành bắt giữ.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Phước, công an huyện Bù Đăng đang khám nghiệm hiện trường.
Truy bắt thủ phạm gây ra vụ phá cửa nhà dân, đột nhập trộm cắp nhiều tài sản giá trị.
Xảy ra vào tối ngày 8 tháng 7.
Trước đó vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 7, chị Hoàng Thị Lụa ở thôn 5 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng đi làm về.
Thì phát hiện cửa nhà bị kẻ gian phá khóa đột nhập trộm cắp số tài sản gồm một dây chuyền vàng.
Năm nhẫn nữ trang, một đôi bông tai vàng, tổng giá trị hơn 30 triệu đồng đã bị kẻ gian lấy mất.
Trước đó, trong các ngày 11, 12 và 22 tháng 6, trên địa bàn huyện Bù Đăng liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng hoặc ngủ say.
Các đối tượng trộm cắp đã phá khóa, đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản có giá trị như vàng, xe máy, máy tính xách tay.
Công an huyện Bù Đăng đang khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng.
Công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa mời hai nhóm đối tượng có liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng này chủ yếu nhắm đến tài sản là motor điện và máy giảm tốc tại các vuông nuôi tôm.
Nhóm đối tượng trộm cắp tài sản thứ nhất gồm Lê Văn Trí, Lê Văn Cảnh và Thạch Quốc Viễn.
Nhóm thứ hai gồm Trần Vũ Phương, Nguyễn Văn Khải và Võ Tuấn Khanh cùng chú tại huyện Đầm Rơi.
Ngoài ra, Nguyễn Văn Quý, chú huyện Đầm Dơi cũng bị mời về cơ quan làm việc.
Vì liên quan đến hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 7, công an xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi tuần tra trên tuyến đường thủy.
Đã phát hiện Trí, Cảnh và Viễn đang chở theo 7 motor điện có biểu hiện nghi vấn.
Qua đấu tranh, cả ba khai nhận vừa trộm được đang trên đường trở đến nhà Quý để tiêu thụ.
Khai thác nhanh đã phát hiện ba đối tượng còn lại cũng có hành vi trộm cắp 9 motor và giảm tốc.
Tại một số địa bàn khác của huyện Đầm Rơi.
Hiện công an huyện Đầm Dơi đang tạm giữ nhiều tài sản có liên quan và tiếp tục điều tra mở rộng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.
quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to ở vùng cổ.
Và đối tượng Trần Như Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1.
Thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.